Chiều ngày 6 tháng 9, phiên tòa xét xử vụ án Hà Văn Thắm và các đồng phạm trong vụ án sai phạm xảy ra tại Ocean Bank.
Tiếp tục phần xét hỏi với sự tham gia của các luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Hà Văn Thắm tiếp tục đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại cáo buộc các nhân viên của mình.
Trả lời thẩm vấn của luật sư về tiền chi lãi ngoài, Hà Văn Thắm cho rằng tiền chi chăm sóc khách hàng.
Là tiền hoạt động kinh doanh, Ocean Bank không thiệt hại, bị cáo là cổ đông lớn nhất của ngân hàng cũng không thiệt hại.
Trong số các bị cáo, nguyên Phó Tổng Giám đốc Ocean Bank Lê Thị Thu Thủy bị truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng. Cụ thể, bị cáo Thủy là người thực hành tích cực chủ trương của Hà Văn Thắm.
Trong chi lãi ngoài, Thủy chịu trách nhiệm liên đới trong tổng số tiền mà Ocean Bank đã chi lãi ngoài hợp đồng.
Cho các khách hàng gửi tiền là một.
Về hành vi này của bị cáo Thủy, Hà Văn Thắm đã nói đỡ cho nhân viên. Thắm cho biết lĩnh vực quản lý của Thủy là kế toán.
Không liên quan đến kinh doanh, nhiệm vụ của họ chỉ phản ánh những con số liên quan đến thu chi.
Bản thân bị cáo Thủy cũng phản ứng rất mạnh mẽ với Thắm về việc chi lãi ngoài cho khách hàng.
Trên cơ sở đó, bị cáo Thắm không đồng ý với nội dung cáo buộc Thủy là giúp sức tích cực và đề nghị xem xét lại cho Thủy.
Và những nhân viên kế toán khác của Ocean Bank.
Ngày hôm nay mùng 7 tháng 9.
Các luật sư sẽ tiếp tục tham vấn, thẩm vấn các bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin thêm về vụ việc này.